Vào 6 giờ sáng nay 15 tháng 7, ca phẫu thuật tách rời hai bé gái song sinh dính liền vùng bụng chậu.
Thuộc trường hợp hiếm gặp trên thế giới đã được tiến hành tại Bệnh viện Nhi đồng tp Hcm.
Ca mổ được tiến hành với sự tham gia của ekip gần 100 chuyên gia, y bác sĩ đến từ các bệnh viện hàng đầu của cả nước.
Đến 14 giờ 6 phút, các bác sĩ đã tách rời được hai bé và tiến hành chuyển sang hai phòng mổ khác nhau.
Như vậy, hai bé Trúc Nhi, Diệu Nhi đã được tách dính thành công.
Đến thời điểm 16 giờ, sinh hiệu hai bệnh nhi hoàn toàn ổn định.
Hai bé gái song sinh Trúc Nhi, Diệu Nhi bước vào cuộc phẫu thuật, được các bác sĩ ví von như lần khai sinh thứ hai.
Khi đã được 13 tháng tuổi, trải qua quá trình chăm sóc điều trị đặc biệt từ lúc sinh ra đến nay.
Hiện hai bé có các chỉ số phát triển gần với trẻ bình thường, đủ điều kiện sức khỏe cần thiết để được tách dính.
Từ 6 giờ sáng ngày 15 tháng 7, ca mổ được tiến hành với sự tham gia của ekip.
Gần 100 chuyên gia, y bác sĩ đến từ các bệnh viện hàng đầu cả nước.
Bệnh viện Nhi đồng tp, Bệnh viện Nhi đồng 1, Bệnh viện Nhi đồng 2, Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Mắt.
Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình, Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm, v v.
Ca đại phẫu có 9 chuyên gia, gồm 8 bác sĩ, một điều dưỡng.
Ekip ngoại viện gồm 14 bác sĩ, 2 kỹ thuật viên gây mê, 4 điều dưỡng.
Ekip nội viện gồm 21 bác sĩ, 2 kỹ thuật viên gây mê, 4 điều dưỡng, 1 kỹ thuật viên chẩn đoán hình ảnh.
Đến hơn 14 giờ chiều nay.
Sau khi tách rời thành công hai bé, Trúc Nhi được chuyển sang phòng mổ khác để thực hiện các giai đoạn phẫu thuật còn lại.
Diệu Nhi tiếp tục phẫu thuật ở phòng ban đầu.
Sinh hiệu hai bé hoàn toàn ổn định đến thời điểm này.